Nắng nóng bắt đầu quay trở lại ở Bắc Bộ và có khả năng kéo dài trong 3 đến 4 ngày tiếp theo.
Cùng với đó, ở các tỉnh Trung Bộ, kiểu thời tiết nắng nóng cũng tiếp tục phổ biến trong nhiều ngày tới.
Dự báo ngày hôm nay 26 tháng 6, do ảnh hưởng của rìa đông nam vùng áp thấp nóng phía Tây.
với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn mạnh nên nắng nóng mở rộng ra các tỉnh Bắc Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.
Các tỉnh thành Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 đến 40 độ C, có nơi trên 40 độ C.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C từ 10 đến 17 giờ.
Khu vực Hà Nội ngày hôm nay trời nắng nóng với nhiệt độ cao nhất.
Phổ biến từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.